Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết đã có điều chỉnh giảm giá vé tàu khách tuyến đường sắt Thống Nhất và tàu khu đoạn sau Tết 2017 có tuyến vé giảm tới 50%.
Cụ thể, kể từ ngày 19 tháng 2 năm 2017 trở đi, trừ các dịp lễ hè trong năm, khi hành khách mua vé sớm trước 20 ngày trở lên.
Đối với các đoàn tàu khách thống nhất SE 3/4, SE 7/8, SE 21/22 sẽ được giảm giá từ 20 đến 50% giá vé.
Từ ngày 19 tháng 2 năm 2017 đến ngày 27 tháng 12 năm 2017, trừ các dịp lễ hè trong năm, đoàn khách đi trong cung chặng có ga đi.
Gồm các ga từ Sài Gòn đến Diêu Trì, có ga đến gồm các ga từ Đông Hà đến Hà Nội và ngược lại sẽ được giảm 40% giá vé hiện hành.
Đồng thời giảm thêm 10% giá vé.
Khi xuất vé trước ngày đi tàu từ 30 ngày trở lên.
Ngoài ra, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam thông báo từ ngày 9 tháng 2 đến ngày 18 tháng 2 năm 2000.
Giá vé tàu giảm từ 10 đến 20% trên các đoàn tàu khách se 2, se 4, se 6, se 8, se 22 và tn 2.
Trong khi đó, hành khách đi trên các đoàn tàu khách se 1, se 3, se 5, se 7, se 21 và tn 1.
Được giảm 20% giá vé.
Hành khách có nhu cầu đặt mua vé.
Tìm hiểu thông tin chi tiết về giờ tàu, giá vé, truy cập vào địa chỉ website www.dsvn.vn hoặc liên hệ tại các nhà ga, các điểm bán vé.